Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 12, Chính phủ ban hành Nghị định 108/2021 NDCP về điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Cụ thể tăng thêm 200.000 đồng một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng trở xuống.
Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng đến dưới 2.500.000 đồng một người một tháng.
Mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng sau khi điều chỉnh theo quy định này là căn cứ để điều chỉnh lương hưu, trợ cấp ở những lần điều chỉnh tiếp theo.
Nghị định trên có hiệu lực từ ngày 20 tháng 1 năm 2020.